Hà Nội tăng vọt ca Covid-19, ngày 3 tháng 3 thêm gần 19.000 ca mắc.
Sở Y tế Hà Nội hôm nay công bố 18.661 ca COVID-19 mới, bao gồm 6.418 ca F0 trong cộng đồng.
Và 12.243 ca đã cách ly. Số ca nhiễm phát hiện trong ngày tăng 3.547 ca so với ngày mùng 2.
Nhóm bệnh nhân COVID-19 mới trú tại 525 xã phường thị trấn thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Các địa phương ghi nhận số ca F lớn nhất trong ngày.
Long Biên 987, Sóc Sơn 958, Hoài Đức 936, Hoàng Mai 922, Đông Anh 918, Nam Từ Liêm 904.
Một số địa bàn, xã, phường có số ca nhiễm cao hôm nay.
Anh Khánh Hoài Đức, Xuân Đình, Phú Diễn Bắc Từ Liêm, Xuân Phương Nam Từ Liêm.
Hoàng Liệt, Hoàng Mai, Tân Lập, Đan Phượng.
Như vậy, từ đầu đợt dịch thứ tư, tính từ ngày 29 tháng 4 tới nay.
Địa bàn Hà Nội đã ghi nhận tổng số 322.222 ca covid mười chín.
Riêng từ thời điểm áp dụng thích ứng an toàn, linh hoạt với dịch covid mười chín.
Từ ngày 11 tháng 10, toàn thành phố có thêm 318.184 f mới.
Hà Nội vẫn tiếp tục đứng đầu cả nước về số ca F mới mỗi ngày.
Các quận huyện có số ca bệnh cộng dồn lớn nhất từ đầu năm 2000.
Cho tới ngày 3 tháng 3 năm 2022 là Hoàng Mai 22.182 f, Đông Anh 19.379 f.
Nam Từ Liêm 17.665 f, Đống Đa 16.223 f, Long Biên 15.
Bắc Từ Liêm 15 435 f, Thanh Trì 14 112 f.
Sở Y tế Hà Nội mới đây đã có công văn yêu cầu các cơ sở kinh doanh thuốc.
Phải tuân thủ quy định về.
Thực hành tốt bảo quản thuốc, thực hành tốt phân phối thuốc.
Thực hành tốt bán lẻ thuốc, thực hiện nghiêm việc bán thuốc theo đơn.
Theo đó, chỉ được bán thuốc có hoạt chất Monupiravir cho người mắc Covid-19.
Có đơn thuốc đúng quy định, tư vấn nguy cơ, lợi ích cho bệnh nhân khi bán thuốc.
Và cập nhật ngay dữ liệu xuất nhập vào hệ thống dược quốc gia.
Tuyệt đối không được lợi dụng tình hình dịch bệnh để đầu cơ, tích trữ và đẩy giá thuốc tăng cao.
Yêu cầu trên nhằm đảm bảo quyền lợi chính đáng cho người dân, tránh mua phải hàng không rõ nguồn gốc.
Xuất xứ, tránh việc lợi dụng dịch bệnh để đầu cơ, gia tăng giá gây ảnh hưởng tiêu cực đến trật tự xã hội.
Để đẩy lùi dịch bệnh COVID-19, bảo vệ sức khỏe cộng đồng.
Thành phố Hà Nội đề nghị người dân trên địa bàn khi có một trong các biểu hiện như sốt, ho.
Đau họng, khó thở, đau người, mệt mỏi, ớn lạnh, giảm hoặc mất vị giác hoặc khứu giác.
Cần liên hệ ngay với trạm y tế phường xã nơi cư trú để được hướng dẫn và làm xét nghiệm SARS cov hai miễn phí.
Nhằm phát hiện sớm nguy cơ mắc bệnh COVID-19 hoặc liên hệ CDC Hà Nội 0969 082 115 hoặc 0949 396 115 để được tư vấn.
Khai báo y tế hàng ngày trên ứng dụng pc covid, nhất là những người có biểu hiện ho, sốt.
Để góp phần giúp các cơ quan y tế kịp thời phát hiện, phân loại những ca F trong cộng đồng.
Nhằm chặn đứng, khóa chặt nguồn lây nhiễm, hỗ trợ phản ánh vi phạm quy định về phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố qua các kênh.
Tài khoản mạng xã hội Zalo, Sở Thông tin Truyền thông thành phố Hà Nội, chuyên mục phản ánh COVID-19.
Tổng đài 1022 nhánh 4, hòm thư phản ánh nguy cơ COVID-19, địa chỉ http antoancovid.vn phản ánh hn.
Nếu như Chủ tịch thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh khẳng định 2 tuần tới.
Số ca mắc COVID-19 ở thành phố khả năng đạt đỉnh.
Tuy nhiên, nhiều chuyên gia y tế lại cho rằng khó đoán định chính xác số ca mắc khi đến đỉnh dịch.
Thậm chí 50.000, 60.000 ca mắc tại Hà Nội rất có thể xảy ra.
Đồng thời cho biết thủ đô đang phải đối mặt với những thách thức rất lớn.
Nhất là số ca nguy kịch và tử vong đang tăng cao như thời điểm hiện tại.
Theo chia sẻ của Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Huy Nga, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế nhận định.
Giữa tháng 3 sẽ là thời gian đạt đến đỉnh dịch của Hà Nội.
Tuy nhiên, rất khó để tính toán số ca thực sự khi lên đến đỉnh dịch sẽ có bao nhiêu ca bệnh một ngày.
Theo ông Nguyễn Huy Nga, hiện tại thành phố công bố trên 10 ca bệnh một ngày.
Tuy nhiên, con số thực tế có thể lên đến 50 đến 60 ngàn ca khi nhiều người có triệu chứng nên không xét nghiệm.
Có những trường hợp lại không khai báo khi mắc bệnh và thậm chí không liên hệ được với cơ sở y tế nên không được kiểm đếm.
Trong giai đoạn đỉnh dịch, ông Nguyễn Huy Nga cho rằng thống kê.
Sẽ không còn ý nghĩa, Hà Nội cần tập trung cho những ca bệnh nặng, những ca thở máy và ca tử vong.
Khi người dân tiêm đủ vaccine, không có triệu chứng thì không cần quan tâm ca nhiễm hàng ngày nữa.
Có thể dễ dàng nhận thấy tốc độ gia tăng F trên địa bàn Hà Nội đã tác động đến mọi mặt của đời sống của người dân trong những ngày gần đây.
Các cơ quan, trụ sở vắng vẻ, các khuôn viên, nhiều khu chung cư sau 9 giờ tối đã vắng người.
Nhiều quầy thuốc luôn thông báo cháy hàng đối với các vật tư y tế thiết yếu như nước sát khuẩn tay.
Máy đo nồng độ oxy trong máu, bộ phận sinh phẩm xét nghiệm, thuốc hạ sốt.
Đặc biệt nhiều trường hợp F phản ánh liên hệ thông báo với y tế phường, xã khi phát hiện dương tính với SARS-CoV-2.
Rất khó khăn khi điện thoại không có người nghe máy.
Hiện tại trung bình mỗi ngày thành phố Hà Nội ghi nhận trên 10.000 ca nhiễm mới và có thể tiếp tục tăng cao.
Và đây chính là hệ quả tất yếu khi thành phố mở cửa tất cả hoạt động kinh tế xã hội.
Cũng như khi học sinh trở lại trường sau Tết Nguyên đán.
Để hạn chế tối đa ca bệnh nặng và nguy kịch, ngành y tế thành phố đã lập và quản lý chặt chẽ danh sách các nhóm nguy cơ cao.
Như người cao tuổi, nhiều bệnh lý nền, cao huyết áp, suy thận mãn tính, chạy thận nhân tạo, suy giảm miễn dịch.
Ung thư để tập trung ưu tiên tiêm chủng, đặc biệt là các mũi tiêm bổ sung.
Đây cũng là nhóm cần xét nghiệm sàng lọc định kỳ để phát hiện sớm, điều trị kịp thời, tránh chuyển biến nặng.
Bên cạnh đó, quản lý tốt bệnh nhân ở tầng 1 để hạn chế chuyển nặng.
Khi bệnh nhân xuất hiện triệu chứng nặng thì cần chuyển tuyến kịp thời.
Điều phối hợp lý giữa tầng 2, tầng 3 là cách hiệu quả nhất để giảm tải, ngăn chặn ca tử vong.
Có thể thấy hiện tại ca mắc của Việt Nam đang ở ngưỡng rất đáng báo động.
Không ai có thể nghĩ và tưởng tượng được viễn cảnh ca mắc mới ngày một căng thẳng và trầm trọng như thời điểm hiện tại.
Mặc dù chính phủ cùng với hệ thống y tế đã nỗ lực không ngừng nghỉ để kiểm soát dịch.
Thế nhưng Việt Nam đang xếp thứ 30 trên thế giới về ca mắc mới khi số ca ngày vượt ngưỡng 100.000 ca một ngày.
Ngay lúc này, mỗi người dân hãy ý thức hơn về trách nhiệm cộng đồng.
Bạn có thể trở thành F bất cứ lúc nào và đã nhiễm Covid không có chuyện bạn bất tử đâu ạ.
Rất có thể bạn sẽ bị tái nhiễm một chủng khác như Omicron chẳng hạn.
Không ai có thể nói trước được điều gì.
Tuy nhiên, đeo khẩu trang, thực hiện 5K là lời khuyên mà chúng tôi nghĩ là tốt nhất trong thời điểm hiện tại.

Đảm bảo quyền lợi cho người dân, Sở Y tế Hà Nội đã có văn bản chỉ đạo về việc kê đơn bán thuốc Monupiravir.
Để đảm bảo quyền lợi chính đáng cho người dân, tránh mua phải hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Và việc lợi dụng dịch bệnh để đầu cơ tăng giá, gây ảnh hưởng tiêu cực đến trật tự xã hội.
Ngày 1 tháng 3, Sở Y tế Hà Nội đã có văn bản chỉ đạo về việc kê đơn bán thuốc Monupiravir.
Tuy nhiên, ngay trong sáng ngày 2 tháng 3, Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ Y tế có văn bản chỉ đạo.
Cắt giảm ngay thủ tục hành chính liên quan đến việc người bệnh phải có giấy xác nhận F.
Và đơn thuốc mới được mua thuốc điều trị COVID-19.
Vậy cụ thể, để mua được thuốc Monopiravir, người dân cần nghe theo ai?
Theo Sở Y tế yêu cầu, các cơ sở kinh doanh thuốc phải tuân thủ quy định về thực hành tốt bảo quản thuốc.
GSP, thực hành tốt phân phối thuốc GDP và thực hành tốt bán lẻ thuốc GPP.
Thực hiện nghiêm việc bán thuốc.
Theo đơn. Đặc biệt, chỉ bán thuốc có hoạt chất Monopiravir cho người mắc COVID-19.
Có đơn thuốc đúng quy định, tư vấn nguy cơ, lợi ích cho bệnh nhân khi bán thuốc.
Và cập nhật ngay dữ liệu xuất nhập vào hệ thống dữ quốc gia.
Tuyệt đối không được lợi dụng tình hình dịch bệnh để đầu cơ, tích trữ, đẩy giá thuốc tăng cao.
Trung tâm Kiểm nghiệm thuốc mỹ phẩm thực phẩm Hà Nội tăng cường lấy mẫu để giám sát chất lượng thuốc.
Phát hiện thuốc không đạt chất lượng, không có nguồn gốc xuất xứ, báo cáo Sở Y tế.
Cục Quản lý Dược để xử lý theo quy định.
Sở Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân các quận huyện thị xã chỉ đạo phòng y tế và đơn vị liên quan.
Như quản lý thị trường, truyền thông, thông báo đến các nhà thuốc trên địa bàn.
Quản lý việc bán thuốc theo đơn và tư vấn nguy cơ, lợi ích cho bệnh nhân khi bán thuốc.
Kiểm tra giám sát việc bình ổn giá thuốc, kinh doanh thuốc có chứa hoạt chất Monupiravir.
Tại các nhà thuốc trên địa bàn quản lý, tránh việc đầu cơ.
Tăng giá gây ảnh hưởng tiêu cực đến tình hình kinh tế xã hội.
Trước đó, báo chí phản ánh về thủ tục cứng nhắc khiến người dân vất vả.
Khi phải tự xoay sở mua thuốc điều trị covid mười chín.
Cụ thể, từ thời điểm thuốc Monopiravir chính thức lên kệ ở các cửa hàng dược phẩm.
Người mua được thuốc này không nhiều, lý do là người mua không đáp ứng đủ quy định.
Như phải có giấy xác nhận là F, có đơn thuốc do bác sĩ ký.
Tên, bác sĩ Trương Hữu Khanh, chuyên gia dịch tễ cho rằng, bán thuốc kháng virus.
Theo đơn bác sĩ kê là đúng, nhưng với Covid-19, quy định này trở nên quá khó khăn và nhiêu khê.
Đến nay, vẫn chưa có quy định cụ thể bác sĩ nào được quyền kê đơn này.
Còn nếu chờ giấy xác nhận F của địa phương thì đã muộn vì thuốc chỉ dùng.
Trong những ngày đầu mắc Covid-19. Do vậy nên cắt giảm thủ tục.
Nếu không, người bệnh vẫn rất khó khăn khi tiếp cận thuốc.
Thủ tướng lưu ý, Bộ Y tế căn cứ tình hình thực tiễn và tham khảo kinh nghiệm các nước.
Để khẩn trương quyết định việc cấp phép nhập khẩu và sử dụng thuốc điều trị covid mười chín.
Đồng thời yêu cầu Bộ Y tế có văn bản chỉ đạo, hướng dẫn cắt giảm.
Thủ tục hành chính liên quan đến việc mua thuốc phòng chống covid mười chín.